Cho đến rạng sáng ngày hôm nay, Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước vẫn đang khám nghiệm hiện trường, lập biên bản xử lý vụ va chạm dẫn đến đánh nhau trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 1, xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, giữa xe ben và hai chiếc xe khách giường nằm, khiến một xe máy và xe khách đã bốc cháy.

Công an quận Thủ Đức đã triệu tập 20 đối tượng mua các loại vũ khí này đến để làm việc, điều tra làm rõ. Bước đầu các đối tượng khai nhận các loại hung khí này được đặt mua trên mạng xã hội và được người bán vận chuyển qua.